Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận công bố quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận thuộc xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố, bắt giam một cựu nhân viên quản lý xe của Trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ, Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Và ba nơi cư trú của các bị can tại xã Đồng Kho, huyện Tánh Linh, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân và xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận là Nguyễn Đình Nhật và Huỳnh Tấn Tài bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Quá trình xác minh đấu tranh đến nay.
Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện nhiều sai phạm xảy ra tại trung tâm đăng kiểm này liên quan đến việc đưa nhận tiền hối lộ.
Các đối tượng đã cấu kết lợi dụng chức vụ quyền hạn để gợi ý thỏa thuận nhận tiền của các chủ phương tiện trong và ngoài tỉnh.
Để làm khống, hợp thức hóa và thực hiện nghiệm thu xe cơ giới sai quy trình, quy định của rất nhiều phương tiện.
Công an tỉnh bước đầu đã làm rõ sai phạm của 40 phương tiện.
Các cá nhân trên đã móc nối với nhiều đối tượng và các công ty thiết kế, cải tạo xe cơ giới ở ngoài tỉnh.
Để mua khống hồ sơ thiết kế, cải tạo nhằm hợp thức hóa việc đăng kiểm, nghiệm thu tại Trung tâm đăng kiểm 8602D.
Qua đó nhận hối lộ của 40 chủ phương tiện tổng số tiền 121.690.000 đồng để ăn chia hưởng lợi trái quy định.